Thưa quý vị, theo nghiên cứu theo dõi người bệnh sau nhiễm COVID-19.
Có từ 33% đến 76% người bệnh gặp triệu chứng hậu Covid kéo dài ít nhất 6 tháng sau khi khỏi bệnh.
Không chỉ giai đoạn nhiễm bệnh mà giai đoạn hậu Covid cũng mang lại rất nhiều khó khăn.
Và ảnh hưởng lớn đến sức khỏe người bệnh.
Điều này lý giải tại sao đa số người nhiễm bệnh mang tâm lý tìm đến các loại thực phẩm chức năng.
Hòng bổ trợ, nhanh phục hồi sức khỏe.
Tuy nhiên, sử dụng các loại thực phẩm chức năng này như thế nào cho đúng và đủ?
Vẫn còn là câu hỏi khó đối với nhiều người.
Hiện nay, trên thị trường Hà Nội xuất hiện nhiều quảng cáo thần thánh thuốc bổ hậu COVID-19.
Có tác dụng hỗ trợ giải độc phổi, thanh lọc, làm sạch phổi, giúp thở dễ dàng hơn.
Làm giảm nguy cơ mắc các căn bệnh nguy hiểm liên quan đến phổi.
Tăng khả năng kháng khuẩn cho phổi tối đa, làm khôi phục lại những tế bào bị tổn thương của phổi.
Hỗ trợ được nhiều bệnh liên quan đến phổi, bao gồm cả ung thư.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đã được kiểm soát, số ca khỏi bệnh tăng, tỷ lệ tử vong thấp.
Tuy nhiên, nhiều người sau khi khỏi COVID-19 vẫn có triệu chứng hậu COVID-19.
Để nhanh chóng phục hồi sức khỏe sau COVID-19, các bác sĩ cho rằng phương pháp tốt nhất.
Người bệnh nên tập hít thở, thể dục thể thao, sinh hoạt lành mạnh.
Bởi nhiễm covid mười chín.
Là do virus gây ra. Do vậy, người bệnh không nên mù quáng tin vào các quảng cáo thần thánh.
Về sản phẩm bổ phổi, thanh lọc phổi trên thị trường, trên các mạng xã hội mà tiền mất tật mang.
Qua khảo sát tại một số hiệu thuốc tây, các cửa hàng bán hàng xách tay trên địa bàn Hà Nội cho thấy.
Các chủ cửa hàng giới thiệu các sản phẩm chức năng này có tác dụng bảo vệ, thanh lọc phổi.
Tăng cường đề kháng và hệ miễn dịch cho cơ thể, hồi phục sức khỏe phổi sau khi mắc COVID-19.
Như giảm thở hụt hơi, tức ngực, khó thở với giá từ vài trăm nghìn đồng đến vài triệu đồng một sản phẩm.
Cụ thể là Clear Lungs Formula 120 viên của Mỹ, giúp thanh lọc phổi, tăng cường đề kháng và miễn dịch cho cơ thể.
Viêm bộ phổi Kobayashi được giới thiệu là tuyệt chiêu làm sạch phổi, thổi bay COVID-19.
Vitachi Lung Detox cho lá phổi xanh, hỗ trợ sức khỏe phổi và hệ hô hấp, tăng đề kháng, giảm ho.
Viêm bộ phổi Extend Life Lung Support Plus.
Bảo vệ hồi phục sức khỏe phổi sau khi mắc COVID-19 như giảm thở hụt hơi, tức ngực, khó thở.
Trong số đó phải kể đến viên uống thanh lọc phổi Healthy Care Original Lung Detox loại 180 viên xuất xứ Australia.
Nơi bán 650.000 đồng, chỗ 750.000 đồng một hộp, được nhiều người lùng mua và giao bán trên nhiều trang mạng xã hội.
Theo chủ một cửa hàng thuốc tây ở phố Trần Khát Chân, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, thời gian gần đây.
Lượng người hỏi mua kit xét nghiệm hay các loại thuốc điều.
Trị COVID-19 ít hơn hẳn so với cách đây vài tuần.
Thay vào đó là các loại thực phẩm giúp bồi bổ cơ thể sau COVID-19 lại có nhu cầu rất cao.
Thường người tiêu dùng hay hỏi mua các loại thực phẩm này có chứa thành phần của các loại dược liệu cao cấp.
Như nấm linh chi, đông trùng hạ thảo, nhân sâm rất tốt cho sức khỏe, có tác dụng bồi bổ.
Kích thích ăn ngon, ngủ ngon, giúp cơ thể khỏe mạnh hơn.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế cũng khuyến cáo người tiêu dùng cần hết sức cẩn trọng khi mua hàng trên mạng xã hội.
Hiện nay, các vi phạm về quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe hiện tràn lan trên Zalo, Facebook, YouTube.
Rất khó kiểm soát do các trang web có chủ thể đặt máy chủ tại nước ngoài.
Thậm chí với một số website, trang thông tin điện tử có tên miền từ nước ngoài.
Cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn trong quản lý nội dung quảng cáo.
Không xác định được chủ thể quảng cáo vi phạm và không có cơ sở để xử lý vi phạm.
Bên cạnh đó, các website quảng cáo thực phẩm chức năng đều có dòng chữ.
Sản phẩm không phải là thuốc và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Để đảm bảo tính pháp lý trong quảng cáo sản phẩm.
Tuy nhiên, dòng chữ này rất nhỏ, thường để cuối một bài quảng cáo dài với nhiều nội dung.
Khiến nhiều người tiêu dùng khó nhận biết, tưởng là thuốc.
Hơn nữa, việc sử dụng thực phẩm chức năng giống như dao hai lưỡi.
Nếu bổ sung dư thừa cũng gây nhiều hệ lụy cho sức khỏe.
Hiểu đúng về cơ thể của mình để biết cơ thể cần gì.
Từ đó nạp những dinh dưỡng cần thiết mới là cách chăm sóc sức khỏe khoa học.
Bởi không phải loại thực phẩm chức năng nào cũng rõ nguồn gốc.
Được kiểm định kỹ lưỡng bởi các cơ quan chức năng.
Và cũng không phải loại thực phẩm chức năng nào cũng phù hợp với cơ thể mỗi người.